Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 vẫn đang có những diễn biến mới.
Đặc biệt, chính quyền tỉnh Hải Dương đã quyết định đưa ra những biện pháp mạnh mẽ hơn, quyết liệt hơn.
Khi ra lệnh cách ly toàn thành phố từ giờ ngày 16 tháng 2.
Và trong khi mọi nhà đang vui xuân đón Tết thì có rất nhiều lực lượng y tế, công an, quân đội.
Đang túc trực ngày đêm để kiềm chế sự gia tăng của dịch bệnh, đảm bảo an toàn cho xã hội.
Và tất cả chúng ta hãy cùng bày tỏ sự biết ơn với những công hiến và sự hy sinh thầm lặng.
Của những con người nơi tuyến đầu chống dịch.
Bằng cách thực hiện tốt thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Còn bây giờ, biên tập viên Phương Thảo sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh cho đến thời điểm này.
thưa quý vị sở y tế hà nội vừa thông báo ca bệnh covid mười chín thứ ba mươi năm tính từ ngày hai mươi bảy tháng một

Một.
Bệnh nhân người Nhật làm cùng công ty và cùng dự cuộc họp ngày.

Mới qua đời.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội.
Bệnh nhân mới nhất là nam 43 tuổi, quốc tịch Nhật Bản.
Là nhân viên của công ty Mitsui.
Tại số 23 Phan Chu Trinh, Hoàn Kiếm.
Địa chỉ nơi ở là phòng 1507 khách sạn Somerset.
West Point số 2 Quảng An, Tây Hồ, Hà Nội.
Bệnh nhân được xác định tiếp xúc gần với bệnh nhân số 22.
và bệnh nhân số hai nghìn hai trăm ba mươi bốn
Họp cùng ngày mùng 2 tháng 2.
Được Trung tâm Y tế Tây Hồ lấy mẫu xét nghiệm ngày 14 tháng 2.
Kết quả ngày 15 tháng 2 dương tính.
Với virus SARS-CoV-2.
Đây là bệnh nhân mắc COVID-19 thứ 35 ở Hà Nội.
Tính từ ngày 27 tháng 1.
Và là ca thứ ba trong chùm ca bệnh này.
Cùng với bệnh nhân số 2229 và.
Liên quan tới bệnh nhân số 2000.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Đã thông báo cho Trung tâm Y tế Ba Đình.
Trung tâm Y tế Hoàng Mai.
Tiến hành điều tra các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân này.
Và chuyển các bệnh nhân đi điều trị.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở.

Qua điều tra, truy vết và lấy mẫu xét nghiệm.
Tất cả những người liên quan.
Sơ bộ xác định 18 trường hợp F1.
Hơn 2 triệu học sinh mầm non.
Từ mầm non cho đến trung học phổ thông ở Hà Nội.
Được nghỉ học đến hết tháng 2.
Tức là ngày 28 tháng 2.
Và có thể chuyển sang học online.
Đây là thông tin được Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Thành phố Chu Ngọc Anh.
báo cáo tại bệnh viện bệnh viện
Tại cuộc họp trực tuyến của Thường trực Chính phủ.
Với Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Diễn ra vào chiều nay.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Mong muốn các vị phụ huynh học sinh.
Chia sẻ quyết định này của thành phố.
Góp phần dập dịch.
Ngoài ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Cũng đề nghị Thủ tướng chỉ đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cân nhắc việc cho các trường đại học và cao đẳng.
Nghỉ học đến hết tháng 2.
Thay vào đó duy trì việc học trực tuyến.
Vì làn sóng sinh viên trở lại trường học.
Sau kỳ nghỉ Tết.
Có thể gây khó khăn trong kiểm soát dịch bệnh.
Trong thời gian học sinh ở nhà để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Các trường tổ chức dạy học trực tuyến.
Theo hướng dẫn của sở.
Chủ động phối hợp với phụ huynh học sinh.
Trong công tác quản lý và theo dõi sức khỏe.
Đảm bảo thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Ngày hôm nay, Bệnh viện Bạch Mai.
Đã cử gần 100 cán bộ.
Tới Bệnh viện Giã chiến số 2 Hải Dương.
Để tiến hành lắp đặt giường.
Và nhằm nâng công suất.
Của bệnh viện này lên 600 giường bệnh.
Cùng với các cán bộ nhân viên.
Của Bệnh viện Bạch Mai.
Còn có sự giúp sức của các chiến sĩ.
Thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hải Dương.
Và sinh viên của trường Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương.
Hai chuyến xe container từ cơ sở 2.
Của bệnh viện Bạch Mai.
Đã vận chuyển và tập kết 300 giường bệnh.
Tới thành phố Hải Dương.
Sinh viên đã được các cán bộ y tế.
Của bệnh viện Bạch Mai.
Hướng dẫn tập huấn về công tác kiểm soát nhiễm khuẩn.
Trong quá trình vận chuyển lắp đặt các giường bệnh.
Tại các khu điều trị cách ly.
Chiều ngày hôm nay, quá trình lắp đặt và vận chuyển.
Các giường bệnh đã hoàn tất.
Và sẵn sàng đưa vào hoạt động.
Cùng ngày, Bệnh viện Bạch Mai đã chi viện thêm.
Cán bộ kiểm soát nhiễm khuẩn cho tỉnh Hải Dương.
Nhằm tăng cường giám sát chặt chẽ.
Tại các khu cách ly.
Trong khi đó, nhằm phòng ngừa.
Dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tăng cường phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đẩy mạnh tuyên truyền.
Xử lý nghiêm các trường hợp không đeo khẩu trang.
Khi đến các địa điểm công cộng.
Trong những ngày Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Nhiều người trên địa bàn thành phố.
Cũng như là các huyện thị xã tập trung.
Về các khu vui chơi công cộng để tham quan mua sắm.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp thiếu ý thức.
Về phòng chống dịch COVID-19 không đeo khẩu trang.
Khi đến những nơi này.
Để thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Ngay từ những ngày đầu năm mới.
Lực lượng công an các phường đã tổ chức lực lượng.
Tuyên truyền lưu động, nhắc nhở người dân.
Thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Theo thông điệp 5K.
Trong 3 ngày Tết, lực lượng công an thành phố Huế.
Đã xử lý 5 trường hợp không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Phạt tiền 10 triệu đồng.
Xin được tiếp tục với các thông tin.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hưng Yên.
Đã vừa triệt phá một vụ đánh bạc quy mô lớn.
Trên địa bàn, thu giữ trên 700 triệu đồng.
Tại số nhà 206 đường Nguyễn Văn Linh.
Thuộc thôn Vạn Tường, xã Bảo Khê, thành phố Hưng Yên.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp bắt quả tang 24 đối tượng.
Đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức.
Sóc đĩa sát phạt nhau bằng tiền.
Quá trình bắt quả tang thu giữ tại chiếu bạc.
Và trên người các đối tượng.
Số tiền trên 700 triệu đồng.
Bảy xe ô tô, hai xe máy, 14 điện thoại di động.
Cùng với một số vật chứng có liên quan.
Còn vào sáng nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra.
Trên tuyến quốc lộ 14 thuộc thôn Sơn Hiệp.
Xã Thọ Sơn, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Ngọn lửa đã thiêu rụi gần 500 m hai.
Xưởng sản xuất của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Dịch vụ Thương mại Hà Vi.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 3 giờ 30 phút.
Sáng cùng ngày, một số người dân địa phương.
Bất ngờ phát hiện có khói và lửa.
Bốc lên nghi ngút từ công ty trách nhiệm hữu vụ từ công ty trách nhiệm.
Hữu hạn dịch vụ thương mại Hà Vi.
Nên trình báo cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an tỉnh Bình Phước đã điều động 4 xe chữa cháy.
Cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sau hơn 3 giờ đồng hồ, các cán bộ chiến sĩ.
Đã khống chế hoàn toàn ngọn lửa.
Vụ cháy đã thiêu rụi gần 500 m hai.
Xưởng sản xuất của công ty này.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong ngày hôm nay 15 tháng 2.
Tức ngày mùng 4 Tết Tân Sửu.
Cả nước xảy ra 31 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 19 người.
Bị thương 24 người.
Đường sắt và đường thủy nội địa.
Không xảy ra tai nạn giao thông.
So với cùng kỳ Tết Nguyên đán Canh Tý.
cảnh sát giao thông bộ công an
5 vụ, giảm 1 người chết.
Giảm 18 người bị thương.
Đáng chú ý, vụ tai nạn giao thông xảy ra vào tối ngày 14 tháng 2.
Tại km 1647+700 đường Hồ Chí Minh.
Đoạn thuộc thôn Plei Đung.
Xã Ia H'Ru.
huyện Chư Pư, tỉnh Gia Lai.
Giữa xe mô tô do anh Cơ So Phúc.
Trú tại huyện Chư Pư điều khiển.
Chở theo Siêu Y Hưng.
Va chạm với xe ô tô chưa rõ người điều khiển.
Trên xe có ba người.
Hậu quả làm 4 người tử vong.
Ngày 15 tháng 2.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đã kiểm tra phát hiện xử lý 2.436 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 1,17 tỷ đồng.
Tạm giữ 9 xe ô tô.

Tước 292 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó, vi phạm nồng độ cồn.
Xử lý 324 trường hợp.
Các đội tuần tra kiểm soát đường bộ cao tốc.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Kiểm tra phát hiện xử lý 8 trường hợp.
Nộp kho bạc nhà nước 25,7 triệu đồng.
Tước 5 giấy phép lái xe.
Cảm nhận sâu sắc những giá trị.
Mang đậm bản sắc truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Để rồi từ đó thêm yêu Việt Nam hơn.
Và cảm thấy may mắn khi có mặt.
Tại đất nước này.
Đó chính là cảm xúc của rất nhiều người nước ngoài.
Khi có cơ hội được trải nghiệm.
Tết cổ truyền của người Việt.
Và trong những ngày này.
Rất nhiều người, rất nhiều những du khách.
Và những gia đình người nước ngoài.
Cũng đã hào hứng để đón Tết.
Một cách rất Việt Nam. Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Con gái xứ Quảng.
Anh Nicola quốc tịch Ý.
Đã gắn bó với mảnh đất này 10 năm.
Nghĩa là đã được đón 10 cái Tết.
Cũng là nơi ở của gia đình anh.
Từ những ngày cuối năm.
Cả gia đình đã cùng nhau trang trí nhà cửa.
Đèn lồng phố hội.
Hoa từ Trà Quế.
Không quá cầu kỳ.
Nhưng đậm chất Hội An.
Và quan trọng là không khí rộn ràng sum vầy.
Tình cảm gắn kết gia đình.
Một cảm xúc.
Với Nicola là rất đặc biệt.
Trong mỗi dịp Tết.
Tôi thích Tết Việt Nam.
Vì gia đình mọi người sum vầy với nhau.
Những người đi làm xa trở về.
Hàng xóm láng giềng trở nên gần gũi.
Tết cũng là dịp anh Nicola.
Và các con được khám phá.
Và thưởng thức những món ăn truyền thống của người Việt.
Dưa món, bánh tét.
Không chỉ ở hương vị mà còn là giá trị tinh thần.
Chứa đựng trong những món ăn.
Tôi thích món bánh tét.
Không chỉ được ăn ngon.
Mà còn mang giá trị tinh thần nữa.
Tôi đã từng cùng với gia đình vợ.
Thức cả đêm để nấu bánh tét.
Tôi thích cái không khí đó.
Còn với anh Igo.
Có mặt tại Việt Nam trong những ngày Tết cổ truyền.
Vì sang làm việc tại Quảng Nam.
Từ trước đó.
Nhưng không thể trở về nước.
Do tình hình dịch bệnh.
Tham gia không gian chợ Tết xưa.
Được tái hiện.
Anh cảm thấy hết sức thú vị.
Khi được trải nghiệm những trò chơi dân gian.
Của người Việt.
Thường diễn ra mỗi dịp Tết đến xuân về.
So với phương Tây.
Tết của Việt Nam rất đặc biệt.
Có những trò chơi là bài chòi.
Mà tôi được tham gia.
Nó làm cho tôi cảm giác.
Khi nói đến Tết Việt Nam.
Thì nó hết sức đặc trưng.
Có những người lần đầu được đón Tết.
Tại Việt Nam.
Có những người đã nhiều năm gắn bó.
Thế nhưng tất cả đều có một ấn tượng chung.
Ấy là việc đón Tết.
Chứa đựng những giá trị văn hóa độc đáo của người Việt.
Và họ cảm thấy may mắn.
Khi có mặt tại Việt Nam.
Chứ không phải đất nước nào khác.
Trong thời điểm này.
Tình hình dịch bệnh của nước tôi.
Đang rất căng thẳng.
Tôi cảm thấy hạnh phúc và an toàn.
Khi ở nơi đây.
Tôi cảm thấy may mắn khi ở Việt Nam.
Nhất là khi tình hình dịch bệnh.
Đang diễn ra.
Tôi cảm thấy yên tâm.
Cũng như người dân Việt Nam.
Trong những ngày này.
Những người bạn ngoại quốc.
Cũng ngập tràn niềm vui.
Và những kỳ vọng.
Về những điều tốt đẹp.
Bình an cho năm mới.
Chúc mừng năm mới.
To all Vietnam. Chúc mừng năm mới.
Và tiếp theo xin mời quý vị và các bạn.
Cùng cập nhật những thông tin đáng chú ý khác.
Trong nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay phía Nam.
Kim Thảo xin kính chào quý vị.
Nhịp sống 24 trên 7 xin được bắt đầu.
Với những tin tức vừa cập nhật.
Tại các tỉnh thành phía Nam.
Sáng 15 tháng 2.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Hồ Chí Minh HCDC.
Phát thông báo người thường đến hai quán cơm.
Tại phường 13 quận Tân Bình.
Khẩn trương đến ngay cơ sở y tế gần nhất.
để được hướng dẫn khai báo y tế.
Vì liên quan đến Covid 19.
Cụ thể hai địa điểm như sau.
Địa điểm thứ nhất quán cơm gà ngon.
Địa chỉ 10 D Núi Thành.
Phường 13, quận Tân Bình.
Từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 2 tháng 2.
Địa điểm thứ hai là quán cơm Phương Linh.
Địa chỉ 10A ấp Bắc.
Phường 13 quận Tân Bình.
Từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 2 tháng 2.
Tính đến sáng ngày 15 tháng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh có 13 địa điểm.
Tại năm quận huyện.
Và thành phố Thủ Đức kêu gọi người dân từng đến.
để khai báo y tế vì liên quan covid mười chín.
Trong đó nhiều nhất là quận Tân Bình.
Với 6 điểm.
Từ ngày 6 đến ngày 13 tháng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 35 ca Covid 19 trong cộng đồng.
Trong đó 9 trường hợp cùng chung nhóm làm việc bốc dỡ sắp xếp.
Giám sát hành lý hàng hóa.
Ở sân bay Tân Sơn Nhất.
Thuộc công ty vx.
Sáu trường hợp còn lại là người thân bạn bè của nhân viên sân bay Tân Sơn Nhất.
Trong đó 25 người thuộc diện F2.
Nhưng lại dương tính với covid mười chín.
Trong khi các F1 có kết quả xét nghiệm âm tính.
Ngày 15 tháng 2.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã có thông tin ban đầu.
Về vụ sạt lở bờ sông Hậu.
Ngay sát bến phà.
Thị xã Bình Minh.
thành phố hồ chí minh
Thơ khiến.
Ba người bị thương.
Theo đó, khoảng 11 h 50 phút ngày 14 tháng 2.
Tại bến phà tư nhân thuộc khóm ba.
Phường Thành Phước.
Thị xã Bình Minh.
Chiếc phà mang ký hiệu 95K CT 7.
đang chở 40 hành khách cùng 19 xe máy.
Từ Bình Minh sang phường Cái Khế.
Thành phố Cần Thơ.
Thì bất ngờ khu vực trên xảy ra sạt lở.
Vụ sạt lở khiến một cây bần ngã đập.
Vào bên hông phải chiếc phà.
là 10 hành khách rơi xuống sông Hậu.
Người dân xung quanh đến hỗ trợ.
Vớt tất cả 10 hành khách lên bờ.
Và đưa đi cấp cứu.
Tại trung tâm y tế thị xã Bình Minh.
Trong số này 7 người bị thương nhẹ đã xuất viện.
Một người đang điều trị tại trung tâm y tế thị xã Bình Minh.
Và hai người đang điều trị tại bệnh viện đa khoa.
Thành phố Cần Thơ.
Kính thưa quý vị.
Trong những ngày trước, trong và sau Tết.
Tuyến giao thông huyết mạch nối liền.
Tây Nam Bộ với thành phố Hồ Chí Minh.
Luôn luôn trong tình trạng ùn tắc cục bộ.
Và tại tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự.
Ngoài việc phân luồng, giải tỏa ùn tắc.
Còn phải kết hợp với việc tuyên truyền pháp luật.
phòng chống dịch covid mười chín
Covid 19 cho người tham gia.
Năm nay dù có phương án dự phòng.
Khai thác tạm cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Trong mấy ngày trước và sau Tết.
Nếu xảy ra ủng tắc trên quốc lộ 1A.
Tuy nhiên, tình trạng ủng tắc nghiêm trọng không xảy ra.
Nên trong những ngày Tết.
Tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Không đưa vào khai thác tạm.
Dù vậy, sự vất vả của lực lượng đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông của tỉnh Tiền Giang.
Vẫn không giảm bớt vì diễn biến phức tạp.
Của dịch Covid 19.
Vì ý thức của người tham gia giao thông.
Và nhiều yếu tố khách quan khác.
Dự đoán trước tình hình và chủ động.
Trong các biện pháp phòng ngừa.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang.
Và các lực lượng phối hợp.
Đã thực hiện tốt các phương án phòng tránh ủng tắc giao thông.
Điều hòa hướng dẫn giao thông.
Đồng thời tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
đảm bảo hai mươi bốn trên hai mươi bốn
Trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Từ đó tình hình trực tự an toàn giao thông được đảm bảo.
Tai nạn giao thông đường bộ kiềm giảm.
Năm nay nó so với năm rồi.
Thì mới vấn đề là.
Cây cầu trên tuyến quốc lộ 1.
Đã đưa vào sử dụng.
Chống cái ùn tắc giao thông.
So với năm rồi.
Bởi vì bốn cái cầu này.
Cũng như là thắt nút chai ở trên quốc lộ 1.
Các địa bàn giáp ranh.
Giữa Tiền Giang, Đồng Tháp.
Bến Tre, Long An.
Thì chúng tôi đều có phương án.
Chống ùn tắc giao thông.
Trên cái địa bàn giáp ranh.
Khi có sự cố xảy ra.
Chúng tôi sẽ phối hợp và điều tiết.
Cho nó đảm bảo cho bà con.
Được em.
Bốn điểm trọng yếu thường gây ủng tắc được khắc phục.
Song còn các điểm khác.
Như ngã tư Đồng Tâm.
Cầu Bà Đắc, cầu Mỹ Đức Tây.
Trên quốc lộ 1.
Đường dẫn cao tốc Trung Lương.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Tiền Giang.
Có mặt 24 trên 7.
Kịp thời điều hòa hướng dẫn.
Phân làng, xử lý tình huống.
Nên giao thông được đảm bảo.
Tại các vòng xoay Thân Cửu Nghĩa.
Trên đường dẫn cao tốc.
Thuộc địa bàn huyện Châu Thành.
Tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng công an huyện và công an tỉnh.
Phối hợp chặt chẽ.
Ngoài tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Còn chú trọng tuyên truyền phòng ngừa vi phạm.
Trên tất cả các tuyến đường giao thông.
Của huyện Châu Thành.
Chủ yếu tập trung vào tỉnh lộ 864, 866, 870 và 876.
Bên cạnh đó còn có các khu vực.
Như là Tân Hương, Dòng Xây, Thân Cửu Nghĩa.
Ngã tư Lương Phú, chợ Vĩnh Kim.
Và bến phà Song Thuận.
Cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Thì phải đảm bảo an toàn.
Trong công tác phòng chống dịch Covid.
Cũng như chấp hành nghiêm điều lệnh công an nhân dân.
Đề cao cảnh giác.
Đảm bảo an toàn tính mạng.
Tài sản của nhân dân.
Cũng như là cán bộ chiến sĩ khi thi hành nhiệm vụ.
Để đảm bảo trực tự an toàn giao thông.
Trên toàn tỉnh.
Mỗi ngày có khoảng 150 tổ.
Với hơn 400 cán bộ chiến sĩ.
Tuần tra kiểm soát, điều hòa, xử lý vi phạm.
Tuyên truyền hướng dẫn nhân dân.
Chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ, đường thủy nội địa.
Và trong mấy ngày Tết.
Công tác này được duy trì thường xuyên liên tục.
Ngoài giữ gìn trực tự an toàn giao thông.
Còn tuyên truyền kêu gọi ý thức phòng chống dịch Covid mười chín.
Tất cả mọi nỗ lực đều hướng tới mục tiêu.
Giữ Tết bình yên cho xuân ấm áp.
Với tất cả mọi người, mọi nhà.
Kính thưa quý vị.
Tết đến xuân về.
Ai trong chúng ta cũng đều hạnh phúc.
Với giây phút sum họp bên gia đình.
Gặp gỡ bạn bè.
Và gửi cho nhau những lời chúc tốt lành.
Riêng đối với những người lính đại đội bộ binh hỗn hợp 7.
Thuộc tiểu đoàn bộ binh 519.
Trung đoàn Bộ binh 893.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Kiên Giang.
Cũng như đây là chính thời điểm.
Mà các anh phải vững tay súng.
Bảo vệ bình yên cho Tổ quốc.
Cho nhà nhà vui xuân.
Không khí một buổi trưa Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Là đơn vị đóng quân tại xã đảo Tiên Hải, thành phố Hà Tiên.
Một đảo tiền tiêu có vị trí chiến lược quan trọng.
Tuyến biên giới Tây Nam của Tổ quốc.
Nơi cán bộ chiến sĩ đại đội bộ binh hỗn hợp 7.
Luôn xác định nhiệm vụ huấn luyện và sáng.
Sàng chiến đấu.
Cơ động ứng phó với mọi tình huống xảy ra.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Ngày thường nhiệm vụ tuần tra bảo vệ biển đảo đã rất nặng nề.
Thì vào dịp Tết.
Đơn vị còn phải nâng cao tinh thần sẵn sàng chiến đấu hơn nữa.
Vì mục tiêu bảo vệ an toàn tuyệt đối.
Cho nhân dân vui đón Tết.
Và phòng chống xâm nhập từ biển.
Các cái kế hoạch trực Tết thì.
Đối với các đơn vị.
Thì tổ chức là trực phòng không.
Và trực sẵn sàng chiến đấu.
Là toàn bộ các cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Và kết hợp với các lực lượng vũ trang.
Đứng chân trên địa bàn.
Như là biên phòng, công an, radar.
Và xã đội.
Để tổ chức đi tuần tra xung quanh đảo.
Và nắm vững.
Mọi cái tình hình.
Để giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Với quan niệm.
Đất đảo còn khó khăn, nhân dân còn thiếu thốn.
Thì trách nhiệm của bộ đội phải chung tay.
Góp sức giúp dân.
Do vậy, ngoài thực hiện các nhiệm vụ thường xuyên đột xuất.
Đơn vị còn tích cực tăng cường thực hiện.
Nhiều công việc giúp dân.
Từ đó đã góp phần tô thắm thêm nghĩa tình quân dân nơi đất đảo.
Đặc biệt trong dịp Tết này.
Tranh thủ vào những ngày nghỉ cuối tuần.
Cán bộ chiến sĩ của đại đội bộ binh 7.
Là tỏa về các xóm ấp để giúp bà con xã đảo.
Dọn vệ sinh môi trường, xây dựng cảnh quan.
Dọn dẹp trang trí nhà cửa đón Tết.
Đây cũng là lần đầu tiên.
Ăn Tết xa nhà.
Nên cũng có hơi buồn.
Nhưng ngược lại thì.
Khi mà được.
Ban chỉ huy đại đội.
Cũng như là các cấp quan tâm kịp thời này kia.
Chúng em cũng cảm thấy rất là thú vị.
Cũng là lần đầu tiên em ăn Tết xa nhà.
Em cũng nhớ nhà.
Qua những lần trực chiến.
Các anh cũng.
Tạo điều kiện cho anh em tụi em.
Là trò chơi với giao lưu văn nghệ.
Bận rộn nhiệm vụ cuối năm.
Nhưng cán bộ chiến sĩ đại đội 7.
Vẫn chuẩn bị chu đáo một cái Tết ấm cúng.
Khắp khuôn viên đơn vị từng túc chiến sĩ.
Đang tỉ mỉ trang trí những chậu hoa mai.
Đặc biệt từ trước Tết.
Đơn vị đã triển khai trồng rất nhiều hoa kiển.
Nhờ cán bộ chiến sĩ chăm sóc tốt.
Nên Tết này, mặc dù là doanh trại mới.
Nhưng hoa kiển đều đua nhau khoe sắc.
Làm cho không khí Tết tại đơn vị ấm cúng hơn.
Vùng biển Tây Nam vẫn trong xanh.
Hòa trong tiếng sóng, tiếng gió.
Là bước chân những người chiến sĩ ngày đêm tuần tra.
Chắc tay súng bảo vệ bình yên nơi tuyến biển.
Dẫu còn nhiều khó khăn khi đóng quân.
Nơi đảo tiền tiêu.
Nhưng trong ánh mắt nụ cười của mỗi người lính.
Cảm nhận một tinh thần thép.
Nhiệm vụ nào cũng hoàn thành, khó khăn nào cũng vượt qua.
Kẻ thù nào cũng đánh thắng.
Để dẫu cái Tết có xa nhà, xa người thân.
Thì họ mãi là niềm tự hào.
Chỗ dựa vững chắc của nhân dân.
Giữ vững chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Được bình yên.